Ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, có một nơi được gọi là xóm chạy thận.
Những người sinh sống ở đây hầu hết họ đều mang trong mình căn bệnh suy thận.
Và cứ cách vài ba ngày họ phải vào viện để điều trị.
Chính vì thế có những người đã rất nhiều năm không thể về quê ăn Tết, đoàn tụ cùng gia đình.
Thế nhưng nghị lực sống mạnh mẽ đã giúp họ thích nghi với hoàn cảnh.
Và đón một cái Tết ấm áp dù không thể ở bên người thân của mình trong những ngày cuối năm.
Cô Hoàng Thị Tuất, một giáo viên tiểu học đã có đến 9 năm gắn bó với xóm chạy thận.
Rời quê nhà lên Hà Nội để thuê trọ sinh sống.
Mang trong mình căn bệnh suy thận, phải thường xuyên vào bệnh viện chạy thận điều trị.
Không ngoại trừ những ngày lễ Tết.
Thế nên cô Tuất cũng chẳng nhớ đã bao nhiêu lần mình phải đón Tết xa quê.